Nhận lời mời của Thủ tướng Vương quốc Hà Lan Mark Rutte, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao Chính phủ Việt Nam đã thăm chính thức và làm việc tại Vương quốc Hà Lan từ ngày 8 đến ngày 11 tháng 7.
Lễ đón được tổ chức trọng thể vào tối qua ngày 10 tháng 7 theo giờ địa phương, tại dinh thự của Thủ tướng Mark Rutte ở La Hay, Hà Lan.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định Việt Nam luôn coi trọng củng cố, tăng cường quan hệ hữu nghị và hợp tác nhiều mặt với Hà Lan, một trong những đối tác hàng đầu của Việt Nam trong EU.
Thủ tướng Mark Rutte khẳng định Hà Lan mong muốn làm sâu sắc hơn nữa hợp tác với Việt Nam, đối tác quan trọng và thị trường tiềm năng hàng đầu của Hà Lan tại Đông Nam Á.
Thủ tướng Mark Rutte nhấn mạnh chính phủ và cộng đồng doanh nghiệp Hà Lan ủng hộ EU sớm ký và phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU.
Bên cạnh đó, Hà Lan sẽ tiếp tục hỗ trợ Việt Nam cập nhật kế hoạch đồng bằng sông Cửu Long, tái cấu trúc và xây dựng liên kết vùng, tiếp cận các nguồn tài chính phù hợp, quy hoạch vùng thích ứng với biến đổi khí hậu, đẩy mạnh hợp tác giữa Rotterdam và thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng thời nhất trí thúc đẩy hợp tác trong lĩnh vực nông nghiệp công nghệ cao và bền vững, an toàn thực phẩm, nâng cao chuỗi giá trị sản phẩm thịt gia súc cùng với nghiên cứu các giống cây trồng thích ứng với biến đổi khí hậu.
Ngay sau hội đàm, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Mark Rutte cùng Giám đốc Quốc gia Ngân hàng Thế giới tại Việt Nam đã ký bản ghi nhớ về hợp tác quản lý an toàn thực phẩm.
Hai bên cũng ký kết ý định thư về các dự án chuyển đổi quy mô lớn ở đồng bằng sông Cửu Long.
Hai thủ tướng cũng chứng kiến lãnh đạo của các bộ hai nước ký và trao các văn kiện hợp tác về phát triển cơ sở hạ tầng, phòng chống thiên tai, hợp tác cảng biển và hậu cần.
Nhân dịp này, hai bên đã ra tuyên bố chung về kết quả chuyến thăm chính thức và làm việc tại Hà Lan của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.